Có thể để lại những biến chứng nguy hiểm, thậm chí có thể cướp đi tính mạng của người bệnh.
Do vậy, nhịp tim chậm luôn được các chuyên gia tim mạch khuyến cáo cần phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Đây cũng chính là nội dung sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng, thưa bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn rối loạn nhịp chậm là gì và rối loạn nhịp chậm thì có nguy hiểm hay không ạ?
Rối loạn nhịp chậm được định nghĩa về mặt y khoa đó là khi bệnh nhân có cái nhịp tim dưới 60 lần trên phút.
Được gọi là nhịp tim rối loạn nhịp chậm.
Về rối loạn nhịp chậm có nguy hiểm không? Thì bây giờ hiện tại với các cái hướng dẫn của các y khoa, của các hiệp hội quốc tế.
Rối loạn nhịp chậm nếu như có xuất hiện kèm theo các triệu chứng của rối loạn nhịp chậm thì được nguy hiểm.
Tức là chúng ta hiểu rằng quả tim đóng vai trò rất quan trọng trong việc co bóp để đảm bảo tống máu và nuôi các cái cơ quan quan trọng của cơ thể.
Ví dụ như.
Não, ví dụ như thận, ví dụ như ruột và sự vận động của cơ thể.
Tuy nhiên, khi mà cái máy bơm này nó đập rất chậm, nó hoạt động rất là yếu.
Thì lúc này cái việc mà cung cấp máu cho các cơ quan quan trọng nó sẽ không có đảm bảo.
Đặc biệt là khi bệnh nhân có các hoạt động để tăng cái nhu cầu hoạt động lên.
Nhưng mà quả tim nó vẫn cứ đập chậm, nó vẫn không đủ đáp ứng với cái nhu cầu đòi hỏi chuyển hóa của cơ thể.
Thì lúc này nó sẽ xuất hiện các triệu chứng.
Nhịp chậm mà không đáp ứng được nhu cầu của cơ thể.
Hoặc nó quá chậm, không đảm bảo được quá trình cung cấp máu cho toàn bộ cơ thể.
Thì đấy là những nhịp chậm nguy hiểm.
Vâng, rối loạn nhịp chậm thì được chẩn đoán như thế nào thưa bác sĩ?
Hiện nay tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thì có rất nhiều các phương pháp để chẩn đoán rối loạn nhịp chậm.
Với một rối loạn nhịp chậm được tại bệnh viện chúng tôi.
Thì bệnh nhân trước hết sẽ được đo điện tâm đồ.
Đây là một cái xét nghiệm ban đầu.
Nhưng mà rất hữu ích để chẩn đoán nhịp chậm.
Trường hợp thứ hai là để giúp chẩn đoán xem rằng.
Nhịp chậm này nó có ảnh hưởng gì trong cuộc sống hàng ngày?
Hay là khi bệnh nhân có sức hay không.
Thì các bác sĩ sẽ chỉ định cho bệnh nhân mang.
Một cái điện tâm đồ 24 giờ, Holter điện tim.
Thứ hai là mà làm tiến hành các cái điện tim gắng sức.
Ở trong này thì bệnh nhân sẽ thực hiện các quá trình gắng sức.
Trên 8 chạy và bánh chưng xếp.
Các bác sĩ sẽ tiếp tục theo dõi điện tâm đồ để xem.
Cái nhịp tim nó có nhanh hơn.
Khiêm nhấn gắng sức hay không.
Bên cạnh đó thì bệnh nhân sẽ được tiến hành.
Làm các xét nghiệm đầy đủ về sinh hóa.
Cũng như là cấu trúc cơ tim.
Ví dụ như là siêu âm tim.
Cái xét nghiệm máu cần thiết.
Để giúp chẩn đoán và phát hiện ra.
Các nguyên nhân của các rối loạn nhịp chậm.
Vâng, hiện nay thì các phương pháp chẩn đoán.
Và điều trị trong rối loạn nhịp chậm.
Ở Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh gồm những phương pháp nào ạ?
Thứ nhất hết là chúng tôi sẽ tiến hành.
Đánh giá điện tâm đồ của người bệnh.
Để đánh giá xem rằng nhịp tim của bệnh nhân.
Nó chậm là bao nhiêu.
Cái thứ hai là trên điện tâm đồ.
Nó sẽ cho chúng ta biết rằng.
Một vài nguyên nhân có thể dẫn tới tình trạng nhịp chậm.
Cái thứ hai là chúng ta sẽ đánh giá.
Các tình trạng cấu trúc của quả tim.
Với các xét nghiệm về siêu âm tim.
Đánh giá về sinh hóa, các xét nghiệm máu.
Để phát hiện các yếu tố nguy cơ.
Của cái nhịp chậm.
Ngoài ra khi xét nghiệm chuyên sâu hơn.
Thì chúng tôi có thể chỉ định cho bệnh nhân tiến hành.
Mang Holter điện tim.
Trong vòng khoảng một ngày, 24 tiếng.
Hoặc là tiến hành các cái điện tim gắng sức.
Ở trong lúc này.
Thì bệnh nhân sẽ được tiến hành.
Các hoạt động gắng sức.
Và bác sĩ sẽ tiếp tục theo dõi.
Cái điện tim, cái nhịp tim của bệnh nhân.
Trong quản lý sức để xem.
Cái nhịp tim nó có đáp ứng với quá trình vận động.
Của người bệnh hay không.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi ạ.
Tuân thủ lối sống lành mạnh.
Đây là biện pháp hữu hiệu nhất.
Để phòng tránh các bệnh lý tim mạch.
Tuy nhiên, đa số người trẻ quan niệm.
Bệnh lý tim mạch chỉ gặp ở người lớn tuổi.
Thế nên họ không quan tâm đến những yếu tố.
Nguy cơ của bệnh, không tầm soát phát hiện.
Bệnh sớm khiến hiệu quả điều trị không cao.
Trung tâm Tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sở hữu hệ thống máy móc nhập khẩu.
Đồng bộ từ nước ngoài.
Cùng đội ngũ y bác sĩ đầu ngành về tim mạch.
Là nơi thực hiện thăm khám tầm soát.
Và điều trị cho các bệnh nhân mắc bệnh lý tim mạch.
Như bệnh mạch vành, nhồi máu cơ tim.
Suy tim, hẹp hở van tim.
Giúp chẩn đoán chính xác bệnh lý.
Và đưa ra phác đồ điều trị phù hợp cho bệnh nhân.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Vào khung giờ này ngày mai.